Nhìn lại giai đoạn 5 năm vừa qua, có thể thấy việc thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội của thành phố Hồ Chí Minh.
Đã gặp phải nhiều khó khăn thách thức.
Tuy nhiên, với nỗ lực vượt lên khó khăn, dự kiến thành phố này sẽ đạt 10 trong số 13 chỉ tiêu quan trọng.
Và một trong số đó là tỷ trọng kinh tế tiếp tục gia tăng, chiếm hơn 22% GDP cả nước.
7 tháng đầu năm 2020, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại các cửa khẩu trên cả nước đạt 24 tỷ 701 triệu đô la Mỹ, tăng 5,8% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó kim ngạch xuất khẩu không tính dầu thô đạt 23 tỷ 752 triệu đô la Mỹ.
Dù vậy vẫn không thể phủ nhận ảnh hưởng nặng nề của dịch covid mười chín.
Từ mức tăng trưởng bình quân 8,27% của năm 2016 2019, năm 2020.
Kinh tế tp Hcm dự kiến tăng trưởng còn khoảng 5%, kéo cả giai đoạn 2016-2020 còn 7,6% một năm.
Tốc độ tăng trưởng giảm nhưng tỷ trọng kinh tế thành phố trong kinh tế cả nước vẫn tăng.
Đến năm 2019 đã chiếm hơn 22% GDP cả nước, năm 2000 là 17%.
Vị trí đầu tàu kinh tế của thành phố còn thể hiện ở mức đóng 27-28% ngân sách cả nước.
Vào năm 2016 thì dự toán ngân sách dành cho Thành phố Hồ Chí Minh chỉ có 300.000 tỷ thôi.
Thì đến năm 2019 dự toán đã lên tới 400.000 tỷ và thành phố vẫn vượt thu.
Và điều đó cho thấy rằng là cứ một năm như vậy thì thành phố là tăng thêm khoảng là trên 30.000 tỷ đồng.
Việc chiếm gần 1/4 tỷ trọng kinh tế quốc gia là nỗ lực vượt bậc của Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó, cùng với sự đóng góp của các khu vực kinh tế nhà nước, kinh tế ngoài nhà nước.
Là sự tăng trưởng ổn định của khu vực kinh tế vốn đầu tư nước ngoài FDI.
Những năm qua, thành phố đã chuyển hướng mạnh sang thu hút nguồn đầu tư FDI chất lượng cao, công nghệ cao, giá trị gia tăng cao.
Từ khi đầu tư và hoạt động tại khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi được sự hỗ trợ rất lớn về nhiều mặt như hạ tầng, ưu đãi thuế.
Nhất là ở đây có điều kiện để thu hút nguồn nhân lực chất lượng cao.
Xác định để tiếp tục chuyển đổi mô hình tăng trưởng sang chiều sâu, nền kinh tế tri thức, công nghệ cao.
Thành phố Hồ Chí Minh đang tận dụng kêu gọi mọi nguồn lực đầu tư cả trong lẫn ngoài nước.
Từ nội lực của thành phố lẫn sự tiếp sức của trung ương.
Vì chúng ta là cái trung tâm kinh tế hiệu quả cao hơn cả nước.
Để lại tiền đây ấy, thì nó huy động cái vốn xã hội gấp hơn 10 lần.
Để lại một đồng tiền ở đây thêm thì khi có lao động nó tạo ra sản phẩm gần gấp 3 lần.
Chúng tôi rất tự hào vì Thành phố Hồ Chí Minh là đơn vị kinh tế đầu tàu của cả nước.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng cần phải có những cái ngân sách được phân bổ.
Tương ứng với cái việc phát triển đô.

thành phố hồ chí minh là đơn vị kinh tế đầu tàu của cả nước
Nỗ lực vượt khó, chủ động ứng phó để phục hồi kinh tế.
Phát huy tinh thần vì cả nước, cùng cả nước.
Đầu tàu sớm tăng tốc trở lại sẽ giúp con tàu kinh tế Việt Nam.
Chuyển động mạnh mẽ trở lại sau đại dịch.